Phạt ở đó, bãi bỏ việc phải đến tận nơi vi phạm để nộp phạt. Nhanh chóng, tiện lợi, qua đó cũng chấm dứt được những tiêu cực có thể xảy ra đối với hình thức nộp phạt trực tiếp trước đó.
Lợi ích là vậy, nhưng để hiệu quả phải đi lên từ chính sự đồng lòng ủng hộ của người dân.